Hải Phòng 2.025, Bắc Giang 1.998, Yên Bái 1.954, Lào Cai 1.929, Đắk Lắc 1.896, Thái Bình 1.667, Hà Giang 1.590, Thái Nguyên 1.485, Quảng Bình 1.266, Khánh Hòa 1.211, Cao Bằng 1.112, Bình Phước 1.092, Điện Biên 1.067, Lạng Sơn 1.000, Đà Nẵng 986, Bình Định 918, Thanh Hóa 875, Bà Rịa Vũng Tàu 866, Quảng Nam 829, Hà Tĩnh 748, Lâm Đồng 729, Gia Lai 712, Hà Nam 705, Bình Dương 696, Cà Mau 527, Quảng Trị 492, Lai Châu.
Thừa Thiên Huế 248, Quảng Ngãi 236, Bắc Cạn 223, Tây Ninh 211, Bến Tre 198, Con Tum 197, Bình Thuận 196, Đắk Nông 180, Bạc Liêu 163, Trà Vinh 130, Đồng Nai 128, Vĩnh Long 114, Kiên Giang 98, Long An 60.
Cần Thơ 47, Đồng Tháp 30, An Giang 26, Ninh Thuận 22, Hậu Giang 17, Tiền Giang.
Ngày 26 tháng 2 năm 2022, Sở Y tế Thái Nguyên đăng ký bổ sung 20.894 ca nhiễm COVID-19 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin tại Thái Nguyên.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Giảm 1 565, Lạng Sơn giảm 1 046, Phú Yên giảm 775.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Nghệ An tăng 1 561, Hà Nội tăng 947, Vĩnh Phúc tăng 600.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 62.304 ca một ngày.
Đến nay, tại Việt Nam đã ghi nhận 205 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Tại tp Hcm 97, Quảng Nam 27, Hà Nội 18, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Kiên Giang 4, Quảng Ninh 20, Thanh Hóa 2, Hải Dương 2, Hải Phòng 1, Long An 2, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bình Dương 2, Lâm Đồng 1, Ninh Bình 1, Hưng Yên 6, Bình Phước 1, An Giang.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 3 219 177 ca nhiễm, đứng thứ 30 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 142 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 32.588 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 3.
849 ca, trong đó có 2 373 229 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 530.
tp hcm năm trăm ba mươi ba trăm ba mươi bốn bình dương hai trăm chín mươi sáu hai trăm năm mươi sáu hà nội hai trăm bốn mươi bảy năm trăm tám mươi ba đồng nai một trăm linh một năm mươi một ca tây ninh tám mươi chín chín trăm ba mươi bốn
Đồng Nai 101 năm mươi một ca, Tây Ninh 89 934. Tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín. 1.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 20 427.
Tổng số ca được điều trị khỏi hai ba trăm linh.
Hai, số bệnh nhân nặng đang điều trị là hai chín trăm bảy.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 2 372 ca, thở oxy dòng cao HFNC 285 ca, thở máy không xâm lấn 81 ca.
Thở máy xâm lấn 230 ca.
ECMO mười một ca. 3. Số bệnh nhân tử vong.
Từ mười bảy h 30 ngày 25 tháng 2 đến mười bảy h 30 ngày 26 tháng 2, ghi nhận 88 ca tử vong.
Tại tp hcm ba, trong đó 2 ca từ các tỉnh chuyển đến, Đồng Tháp 1, Đồng Nai 1.
Tại các tỉnh thành phố khác, Hà Nội 24, Đà Nẵng 5, Nam Định 5 ca trong 2 ngày, Trà Vinh 5, Bình Định 4, Hà Giang 4, Hải Phòng 4.
Hải Dương 3, Phú Thọ 3, Quảng Nam 3, Quảng Ngãi 3, Vĩnh Long 3, An Giang 2, Đồng Nai 2, Hòa Bình 2, Thái Nguyên 2, Thừa Thiên Huế 2, Bạc Liêu 1, Cần Thơ 1, Đồng Tháp 1, Hà Tĩnh 1, Lào Cai 1, Ninh Bình 1, Phú Yên 1, Quảng Ninh 1, Quảng Trị.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 40.050 ca, chiếm tỷ lệ 1,2% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 trên 49 quốc gia.
Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý trong ngày.
Thưa quý vị và các bạn, số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội liên tục tăng cao trong thời gian gần đây.
Đã khiến nhiều quán ăn, cà phê, quán nhậu rơi vào tình trạng ế ẩm, buồn hiu hắt.
Để người kinh doanh buôn bán vào tình thế khó ngày càng khó.
Những ngày gần đây, Hà Nội tiếp tục dẫn đầu cả nước với số ca mắc mới cao chưa từng có.
Vì vậy, trong những ngày gần đây.
Số lượng người dân lui tới nhà hàng, quán nhậu, quán cà phê giảm mạnh.
Nếu vào thời điểm số ca F chưa tăng mạnh.
Quán cà phê nằm trên đường Dương Đình Nghệ, quận Cầu Giấy này đông nghịt khách.
Thì nay chỉ lác đác vài người.
Mặc dù vào thời điểm gần trưa.
Nhưng một quán nhậu nằm trên đường Trần Thái Tông, quận Cầu Giấy vẫn vắng bóng người.
Tương tự tại khu vực Hồ Tây.
Nhiều quán cà phê với mặt tiền và tầm nhìn đẹp thu hút người dân cũng rơi vào tình trạng ế ẩm điều hiu.
Mặc dù vào ngày nghỉ cuối tuần.
Nhưng một quán cà phê bình dân nằm trên đường Nguyễn Đình Thi, quận Tây Hồ chỉ có hai khách.
Tại khu vực quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục, quận Hoàn Kiếm.
Nơi có vị trí đắc địa, đắt giá và tập trung đông hàng quán cũng chỉ đông đúc ở những bàn ngoài trời.
Với tầm nhìn hẹp, còn bên trong hầu như không có khách.
Các quán cà phê trên phố Tuệ Tĩnh, Bà Triệu, quận Hai Bà Trưng.
Cũng chỉ xuất hiện một vài khách vào ngày nghỉ cuối tuần.
Trước đó, các quán trà đá vỉa hè gần Hồ Gươm, quận Hoàn Kiếm cũng chỉ xuất hiện vài khách.
Chủ một quán trà đá vỉa hè cho biết.
Chưa bao giờ quán chúng tôi vắng vẻ như thế này, cả buổi tối chỉ được lèo tèo vài khách, quá ế ẩm.
Việc F tăng nhanh khiến người dân hết sức hoang mang, chẳng mấy người còn dám ra đường.
Cách mà nhiều người vẫn đùa nhau là bây giờ cứ hễ ra khỏi cửa là sẽ gặp F.
Hy vọng rằng tình hình dịch sẽ được sớm kiểm soát để cuộc sống của người dân trở lại bình thường.
Những người kinh doanh buôn bán có thể cân bằng lại được thu nhập.
Trước tình hình dịch bệnh hết sức phức tạp tại Hà Nội.
Nhiều người đã lợi dụng để tích trữ và tăng giá các loại thuốc cũng như thiết bị y tế.
Mới đây, các đội quản lý thị trường thành phố Hà Nội đã phát hiện thu giữ trên 5.000 que test nhanh COVID.
19, 600 máy đo nồng độ oxy trong máu có dấu hiệu vi phạm.
Theo thông tin từ Tổng cục Quản lý Thị trường, trong ngày 25 tháng 2.
Lực lượng quản lý thị trường Hà Nội tiếp tục thực hiện kiểm tra, kiểm soát thị trường.
Đặc biệt là đối với các mặt hàng thiết bị y tế phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, các đội quản lý thị trường đã phát hiện và thu giữ trên 5.000 que test nhanh COVID-19.
Máy đo nồng độ oxy trong máu có dấu hiệu vi phạm.
Kiểm tra kho hàng của công ty trách nhiệm hữu hạng thương mại và công nghệ kỹ thuật TNT.
Tại địa chỉ số 5 lô A2, khu đô thị mới Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Đội quản lý thị trường số 13, Cục Quản lý thị trường tp Hà Nội đã phát hiện.
Và tạm giữ 5.000 bộ kit test nhanh COVID-19 do nước ngoài sản xuất.
Máy đo nồng độ oxy trong máu, ước tính lô hàng có trị giá khoảng 300 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ sở hữu lô hàng có xuất trình đầy đủ hóa đơn chứng từ.
Tuy nhiên trên sản phẩm không có đầy đủ nhãn phụ theo quy định của pháp luật.
Đội quản lý thị trường số 13 đã tiến hành các thủ tục tạm giữ toàn bộ lô hàng.
Theo dự kiến, đơn vị vi phạm sẽ bị phạt hành chính 30,5 triệu đồng.
Cũng trong ngày 25 tháng 2 năm.
Đội quản lý thị trường số 11, Cục Quản lý thị trường tp Hà Nội.
Đã tiến hành kiểm tra nhà thuốc Big Family Pharmacy.
Tại địa chỉ số 88 đường Phú Cường, phường Phú Lương, Hà Nội.
Tại thời điểm kiểm tra, đội đã phát hiện nhà thuốc đang bán 130 bộ kit test nhanh.
COVID-19 Rapid Antigen Test không có nhãn phụ bằng tiếng Việt theo quy định.
Đội quản lý thị trường số 11 đã tiến hành tạm giữ toàn bộ số kit test.
Để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, với số ca nhiễm nCoV tăng liên tục kể từ khi tổ chức dạy học trực tiếp.
Các trường học trên địa bàn tp hcm có nhiều phương án xử lý.
Và triển khai cả hai hình thức dạy học online lẫn trực tiếp.
Mặt khác, nhằm đảm bảo học sinh có thể tiếp thu bài vở trong điều kiện tốt nhất khi học trực tuyến.
Các trường từ tiểu học, trung học cơ sở cho đến trung học phổ thông đều có cách tiếp cận đa dạng.
Ngoài ra thầy cô cũng theo dõi, cập nhật liên tục để các em đảm bảo điều kiện sức khỏe.
Và theo sát chương trình học.
Trao đổi về hình thức tổ chức dạy học khi có học sinh mắc covid mười chín.
Ông Trần Công Tuấn, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Phú Nhuận cho hay.
Khi phát hiện ca f tại trường, mọi quy trình xử lý đều thực hiện theo hướng dẫn của thành phố.
Riêng việc tổ chức học online cho học sinh phải cách ly tại nhà được phối hợp từ nhiều phía.
Theo đó, với các em học trực tuyến, việc tiếp cận bài vở có thể học ở website của trường.
Kênh dạy học online và từ bạn cùng lớp.
Với số lượng ca nhiễm tại trường trung học.
Phổ thông Phú Nhuận khoảng 50 học sinh phát hiện ở trường và nhà.
Ông Trần Công Tuấn cho biết, việc hỗ trợ các em trong quá trình học tập khá linh hoạt.
Cả giáo viên lẫn học sinh đều thích ứng rất nhanh.
Tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Huân, thành phố Thủ Đức.
Việc dạy online cho những em cách ly ở nhà sẽ được tổ chức vào ngày thứ ba, năm, bảy hàng tuần.
Học sinh sẽ học tất cả các môn theo hình thức trực tuyến.
Và bám sát với chương trình học của bạn học trực tiếp tại lớp.
Là bậc trung học phổ thông, hầu hết học sinh đều được tiêm phòng hai mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Nên triệu chứng của các em thường nhẹ hoặc không có.
Các thầy cô chủ nhiệm và cán bộ y tế của trường cũng theo dõi sát sao tình hình sức khỏe của các em.
Đang cách ly tại nhà để hỗ trợ.
Ông Nguyễn Đức Chính, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Huân thông tin.
Việc học online suốt học kỳ 1 đã phần nào giúp các em linh hoạt và quen thuộc hơn với hình thức này.
Việc học tập, tiếp thu kiến thức không có nhiều trở ngại.
Bên cạnh việc đảm bảo học sinh tiếp cận đầy đủ dung lượng kiến thức trong thời gian cách ly tại nhà.
Nhiều trường cũng đã đưa ra biện pháp để các em có thể an tâm học và điều dưỡng sức khỏe.
Trường trung học cơ sở Hà Huy Tập, quận Bình Thạnh áp dụng biện pháp chống dịch chặt chẽ.
Tăng cường giãn cách tại khu vực ăn uống và ngủ nghỉ của học sinh bán trú.
Nếu lớp học nào phát hiện trường hợp mắc COVID-19, nhà trường sẽ cho cách ly tại nhà.
Học online theo hình thức phát sóng trực tiếp.
Sau khi khỏi bệnh và hết thời gian cách ly.
Học sinh sẽ trở lại học trực tiếp và đảm bảo mọi biện pháp chống dịch.
Ngoài ra, việc tổ chức bán trú tại trường cũng được thực hiện chặt chẽ và khác biệt hơn với trước.
Trong khi đó, với các khối lớp tiểu học đều là học sinh chưa được tiêm ngừa vaccine covid mười chín.
Việc tổ chức học online cũng được thực hiện linh hoạt bởi số lượng ca nhiễm ở lứa tuổi.
Tiểu học chiếm tỷ lệ lớn.
trước đó vào ngày hai mươi ba tháng hai ubnd tp hcm có chỉ đạo khẩn đến sở giáo dục và đào tạo

Minh có chỉ đạo khẩn đến Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Y tế và.
Huyện về việc kiểm soát dịch covid mười chín trong trường học.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tp Hcm yêu cầu các cơ sở giáo dục và các quận huyện thực hiện kịch bản xử trí.
Đối với trường hợp phát hiện nhiều f.
Cụ thể, nếu trong cùng một ngày, lớp học phát hiện từ 2 F trở lên.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch của cơ sở giáo dục căn cứ kết quả điều tra, dịch tễ.
Để quyết định hình thức của những học sinh còn lại trong lớp.
Vậy với số ca mắc của học sinh tại thành phố Hồ Chí Minh ngày càng tăng.
Cùng với việc thích ứng hình thức học trực tuyến từ trước đến nay.
Thành phố có nên chuyển đổi hình thức học trực tiếp sang online để giảm thiểu số ca mắc?
Gần đây trên một số diễn đàn xuất hiện thông tin cảnh báo F0 phải kiêng tắm gội.
Với lý do tắm gội sẽ khiến bệnh dễ trở nặng.
Theo các chuyên gia, F0 kiêng tắm là quan niệm sai lầm.
Người bệnh nên tắm bằng nước ấm vào ban ngày, tránh tắm gội quá lâu, nhất là vào buổi tối.
Cụ thể, trên diễn đàn dành cho các F, một thành viên có người nhà mắc covid mười chín.
Chia sẻ, người nhà của chị nhiễm SARS-CoV-2 ở ngày thứ bảy với triệu chứng nhẹ.
Ho, nghẹt mũi. Mọi chuyện trở nên xấu đi khi F này đi tắm.
Cụ thể, sau tắm, người này bị sốt lên 38,8 độ C, SpO2 giảm 2 ngày liên tục.
Sau đó có lúc còn 90 đến 92, có lúc xuống 88.
Bệnh nhân phải nhập viện trong vòng 2 ngày chuyển nặng liên tục.
Phải thở oxy, có dấu hiệu cơn bão cytokine.
Thành viên này cũng khẳng định nhiều người bệnh trong phòng điều trị.
Cũng cho biết đa số chuyển nặng sau một lần tắm.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, quan niệm F không nên tắm gội.
Vệ sinh thân thể vì nhiều lý do như làm bệnh nặng hơn.
Nước lạnh làm cơ thể yếu hơn, trúng phong hàn, gió lạnh.
Cơ thể đang bệnh dễ cảm nhiễm ngoài tà là chưa phù hợp.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1.
Tp hcm khẳng định, F0 kiêng tắm là quan niệm sai lầm.
Bác sĩ Khanh nói. Thời tiết miền Bắc đang lạnh.
Người bệnh có thể tắm bằng nước ấm, không tắm gội bằng nước lạnh.
Tránh tắm bộn trong thời gian đang bệnh, không ngâm toàn thân trong bồn tắm.
Sau đó chúng ta mặc đồ luôn trong phòng tắm, không để tình trạng ra khỏi phòng mới mặc đồ.
Khiến cơ thể bị lạnh đột ngột.
Bác sĩ khuyến cáo thêm, sau tắm gội nên lau khô thân thể và tóc bằng khăn bông.
Tránh dùng quạt hay đứng nơi có gió để phòng ngừa cảm nhiễm phong hàn.
Nếu mình không tắm, cơ thể mất vệ sinh, ngứa ngáy, gây ra tình trạng khó chịu.
Mất ngủ khiến bệnh nhân nặng thêm.
Theo các bác sĩ, tắm gội giúp giải phóng các tế bào da chết.
Làm thông thoáng da, cải thiện bài tiết của tuyến mồ hôi.
Cải thiện lưu thông máu, giảm sưng đau khớp, cải thiện tinh thần, cải thiện giấc ngủ.
Ở nhiều bệnh viện, khoa ICU vẫn thường xuyên tắm khô và gội đầu cho người bệnh nằm lâu.
Để tránh biến chứng khi tắm cần tắm bằng nước ấm, tắm nhanh nơi kín gió.
Sau tắm, lau khô người và mặc quần áo, sấy tóc khô.
Như vậy ngoài tắm, vệ sinh cơ thể, người bệnh cũng lưu ý vệ sinh trong ăn uống, phòng ở.
Nhằm tạo không gian sạch sẽ, thông thoáng.
Ăn uống đủ chất, giữ tinh thần thoải mái và tập thể dục đều đặn.
Sẽ giúp cho bạn mau hồi phục, kiêng khem thái quá, tạo tâm lý lo lắng sẽ rước thêm bệnh.
Thực tế cho thấy, nhiều người sau khi khỏi COVID-19 đều cảm thấy mệt mỏi.
Choáng váng, thậm chí là tim đập nhanh sau khi hoạt động.
Tình trạng này xảy ra do hệ thống thần kinh tự trị kiểm soát các chức năng quan trọng.
Như nhịp tim và thở gặp trục trặc nên không tạo ra phản ứng trên.
Vậy làm thế nào để cải thiện triệu chứng này?
Xin mời quý vị hãy cùng theo dõi ngay sau đây.
Mặc dù không có cách chữa khỏi hội chứng này, nhưng có thể kiểm soát bằng chế độ ăn uống.
Tập thể dục và thuốc.
Và các nhà nghiên cứu cho biết, điều quan trọng là phải chẩn đoán chính xác.
Để điều trị và tư vấn về cách kiểm soát các triệu chứng.
Nếu các triệu chứng của bạn sau khi nhiễm COVID-19 giống với điều này.
Bạn nên cho bác sĩ biết để chẩn đoán chính xác và điều trị hiệu quả.
Có những biện pháp lối sống có thể giúp cải thiện như.
Uống nhiều nước, ngồi dậy từ từ khi đang nằm, nâng cao đầu giường khi ngủ.
Tránh uống nhiều caffeine hoặc rượu và tránh đứng lâu.
Một số ít người có thể cần tăng lượng muối trong chế độ ăn uống.
Nhưng chỉ làm điều này theo sự chỉ dẫn của bác sĩ vì quá nhiều muối có thể gây hại.
Mặc quần áo nén, vận động hàng ngày, thực hiện nhẹ nhàng nếu cần.
Nếu gặp các triệu chứng của hội chứng này, hãy đi khám.
Nếu đột nhiên cảm thấy ngất xỉu hoặc chóng mặt.
Có thể thử chống lại sự giảm lưu lượng máu bằng cách.
Nằm xuống nếu có thể, nâng cao chân, bắt chéo chân trong khi đứng.
Cử động lên xuống các ngón chân, siết chặt cơ mông và cơ bụng.
Và hoặc nắm chặt tay nếu không thể nằm.
Vâng, hậu Covid-19 kéo dài là khả năng rất dễ xảy ra với bệnh nhân Covid-19.
Người bệnh không cần phải mặc cảm khi gặp bất cứ biến chứng gì sau khi khỏi bệnh.
Hãy đến gặp bác sĩ để được đưa ra lời khuyên cần thiết.
Theo thống kê của Bộ Y tế trong thời gian vừa qua.
Trẻ em dưới 18 tuổi mắc với tỷ lệ không nhỏ hơn so với người lớn, chiếm đến 19,9%.
Tuy nhiên, lứa tuổi từ 5 đến 11 tuổi chiếm tỷ lệ lên đến 8%.
Hiện trẻ mắc COVID-19 đang có xu hướng gia tăng.
Bộ Y tế hiện lên kế hoạch bao phủ vaccine COVID-19 cho lứa tuổi từ.

Tuy nhiên, vẫn còn một số phụ huynh đang băn khoăn về tính hiệu quả của vaccine.
Vậy hãy cùng theo dõi ngay sau đây giải đáp của WHO về việc tiêm vaccine cho con.
Tiến sĩ Ki Dong Park, trưởng đại diện Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Việt Nam cho biết.
Trẻ em và thanh thiếu niên có xu hướng mắc bệnh COVID-19 nhẹ hơn so với người lớn.
Tuy nhiên, một số trẻ mắc bệnh có thể gặp các triệu chứng lâm sàng kéo dài.
Một chuyên gia cho hay, chúng tôi hiểu rằng một số bậc phụ huynh Việt Nam.
Lo ngại về tính an toàn của vaccine covid mười chín.
Chúng ta có các biện pháp phòng ngừa nghiêm ngặt để giúp đảm bảo sự an toàn.
Của tất cả các loại vaccine, bao gồm cả những loại vaccine dành cho trẻ em.
Trước khi được phê duyệt bởi WHO và các cơ quan quản lý quốc gia để sử dụng.
Trong các trường hợp khẩn cấp, vaccine COVID-19 phải trải qua quá trình kiểm tra nghiêm ngặt.
Trong các thử nghiệm lâm sàng để chứng minh rằng những vaccine này đáp ứng.
Các tiêu chuẩn quốc tế đã được thống nhất về tính an toàn và hiệu quả.
Những hợp tác khoa học chưa từng có trong tiền lệ đã cho phép việc nghiên cứu.
Phát triển và ủy quyền vaccine COVID-19 được hoàn thành trong thời gian kỷ lục.
Để đáp ứng nhu cầu cấp thiết đối với những vaccine này.
Trong khi vẫn duy trì các tiêu chuẩn an toàn cao.
Tương tự như với tất cả các loại vaccine khác, WHO và các cơ quan quản lý liên tục.
Giám sát việc sử dụng vaccine COVID-19 để xác định và ứng phó với bất kỳ vấn đề.
An toàn nào có thể phát sinh.
Thông qua các quy trình này, chúng tôi chắc chắn rằng các vaccine COVID-19.
Vẫn an toàn để sử dụng, đặc biệt là ở trẻ em.
Theo đó, vaccine COVID-19 đã được đưa vào sử dụng cho tất cả các trẻ em.
Từ 5 đến 11 tuổi kể từ quý 4 năm 2021 tại các quốc gia như Mỹ và Pháp.
Tại khu vực Tây Thái Bình Dương, các quốc gia như Úc, Singapore, Trung Quốc.
Nhật Bản, Campuchia và Philippines cũng đã đưa vaccine COVID-19 vào sử dụng.
Cho tất cả trẻ em trong nhóm tuổi này.
Như vậy, không chỉ ở Việt Nam mà rất nhiều nước trên thế giới.
Đều đã tiến hành tiêm vaccine cho trẻ.
Với sự nghiên cứu và các tiêu chuẩn an toàn, phụ huynh Việt Nam có thể hoàn toàn yên tâm.
Đồng ý cho con tiêm vaccine để bảo vệ con mình trước đại dịch.
Còn tại Hồng Kông, Trung Quốc, một số gia đình phản đối các quy tắc cách ly COVID-19 nghiêm ngặt.
Khiến một số trẻ em mắc bệnh phải tách khỏi cha mẹ để đi cách ly.
Điều này đã tạo nên một cơn phẫn nộ lớn trong dư luận thành phố đông dân này.
Bởi có những em nhỏ còn quá bé, chỉ mới vài tháng tuổi cũng phải rời xa cha mẹ.
Các nhà chức trách Hồng Kông cho biết sẽ cho phép.
Một số trẻ em có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 cách ly tại nhà.
Thay vì bị tách khỏi cha mẹ và nhập viện.
Quyết định này được đưa ra sau làn sóng phản đối kịch liệt của các gia đình Hồng Kông.
Reuters đưa tin.
Cơ quan quản lý bệnh viện Hồng Kông nói với Reuters vào cuối ngày 25 tháng 2.
Rằng không phải tất cả trẻ em dương tính với SARS-CoV-2 đều phải nhập viện.
Nhà chức trách Hồng Kông cho biết, nhìn chung các trường hợp trẻ em nhiễm.
Được xác nhận trong tình trạng ổn định có thể được cách ly tại nhà.
Nếu có nhu cầu nhập viện, các em sẽ được bố trí điều trị và chăm sóc.
Tại các cơ sở cách ly dành cho trẻ em của các bệnh viện công.
Giới chức tại đây cũng nói rằng sẽ tìm cách cho phép cha mẹ hoặc người chăm sóc.
Cũng có kết quả dương tính cách ly trong cùng khu vực để tiện chăm sóc trẻ em.
Nhưng điều này không phải lúc nào cũng khả thi, do các cơ sở cách ly dành cho trẻ em.
Ở các bệnh viện công đang trong tình trạng quá tải nghiêm trọng.
Quyết định này được đưa ra khi Hồng Kông công bố 10.000 ca mắc mới vào ngày 25 tháng 2.
Với một số chuyên gia dự đoán, con số ca mắc mới sẽ tăng tới 180.000 ca mỗi ngày trong tháng 3.
Quý vị thân mến, khi phải đối mặt với sự gia tăng các ca bệnh,
Hồng Kông đã cố gắng đẩy mạnh việc xây dựng các cơ sở cách ly và điều trị.
Các bệnh viện địa phương hiện tại đã ngập trong các ca bệnh mới.
Và quá trình xét nghiệm toàn dân sẽ sớm được triển khai.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước và thế giới.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.